Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông cường độ yếu cấp 3.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc với cường độ từ cấp 3 đến cấp 4.
Sóng biển ở cả hai huyện đảo này đều thấp dưới 1,75 m, trời không có mưa rông và tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.